Chiến thắng là quan trọng, nhưng lòng tin của người dân và đội tuyển bóng đá Việt Nam.
Và huấn luyện viên trưởng còn quan trọng hơn.
Đây là việc quan trọng để xây dựng một chiến lược bóng đá, kể cả bóng đá trẻ, bóng đá đỉnh cao.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định tại buổi gặp mặt biểu dương.
Khen thưởng đội tuyển bóng đá nam quốc gia Việt Nam vừa giành ngôi vô địch AFF Cup 2019.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Lãnh đạo một số bộ ngành, huấn luyện viên Park Hang-seo, các cầu thủ cùng ban lãnh đạo đội tuyển.
Phát biểu tại buổi gặp, Thủ tướng đã cảm ơn huấn luyện viên trưởng, ban huấn luyện.
Và đặc biệt là các cầu thủ đã vì màu cờ sắc áo của đất nước thi đấu hết mình để đem lại chiến thắng.
Thủ tướng đánh giá cao thành công này đã làm nên một không khí tốt.
Khởi dậy lòng tin của người dân Việt Nam đối với phát triển thể thao của đất nước.
Trong đó có môn bóng đá.
Tôi đánh giá cao cái thành quả thành công này đã đóng góp lên một màu sắc tốt đẹp.
Hay là một gam màu rất sáng mà đặc biệt đối với niềm tin của nhân dân.
Trong sự phát triển của thể thao đất nước, trong đó có môn bóng đá.
Đã thành công trong mấy giải gần đây.
Và tôi tin rằng cái niềm tin ấy của lãnh đạo, của nhân dân.
Đối với các bạn.
Đối với huấn luyện viên trưởng và tất cả các đồng chí trong ngành thể thao.
Và đặc biệt là VFF càng phải được nhân lên, đều phải được giữ gìn.
Để chúng ta tiếp tục mang lại cái niềm vui vì màu cờ sắc áo của đất nước.
Nhân dịp này, Thủ tướng cũng đánh giá cao vai trò của truyền thông đối với giải AFF Cup 2019.
Đồng thời đánh giá cao và gửi lời thăm hỏi, cảm ơn đến gia đình của các em trong đội tuyển.
Với tinh thần quyết tâm xây dựng.
Tương lai bóng đá Việt Nam tốt hơn, Thủ tướng đề nghị Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Chỉ đạo Liên đoàn bóng đá Việt Nam tổng kết, đánh giá về thành công của đội tuyển.
Một cách khoa học, chặt chẽ để rút ra kết luận cần thiết của giải lần này. Tìm được nguyên nhân.